Trung đoàn 717 thuộc Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16, Bộ Quốc phòng, đứng chân trên địa bàn 8 xã thuộc hai huyện Lộc Ninh và Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Bảy năm qua, trung đoàn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh, sẵn sàng chiến đấu và phục vụ chiến đấu trên tuyến biên giới dài gần 80 km tiếp giáp với Campuchia.
Đặc biệt, trung đoàn thông qua mô hình kết nghĩa giữa hộ công nhân người Kinh với hộ đồng bào dân tộc thiểu số, góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội cho cộng đồng dân cư vùng biên giới.
Gia đình anh Điểu Phú và gia đình anh Trịnh Minh Trọng đều là công nhân đội sản xuất 3. Năm.
Năm 2012, hai gia đình kết nghĩa anh em với nhau và từ đó đến nay đã trở thành một điển hình cho sự gắn kết hộ ở Trung đoàn 717.
Từ chỗ thất nghiệp vô gia cư, nay gia đình anh Phú đã có công ăn việc làm, nơi ở ổn định, nhà cửa khang trang. Có lúc thì mình vận động với nhau.
Hộ anh Trọng và hộ anh Phú, mỗi gia đình đều nhận khoán vườn cây 4 hectare cao su của trung đoàn.
Nhà ở gần nhau nên những lúc nhàn rỗi, các thành viên giữa hai gia đình anh Trọng và anh Phú cũng luôn tìm đến thăm hỏi, động viên nhau.
Từ đó tình cảm anh em giữa hai gia đình ngày càng gần gũi và mật thiết.
Tháng 12 năm 2012, từ chỗ thí điểm gắn kết 15 hộ công nhân người Kinh với 15 hộ đồng bào dân tộc thiểu số tại địa phương.
Một năm sau, Trung đoàn 717 đã nhân rộng thêm 20 hộ đồng bào Sa Tiêng, Khmer khác và hiện tại đang tiếp tục nhân rộng ra toàn bộ hơn 200 hộ đồng bào trong vùng dự án Trung đoàn 717 đứng chân.
Việc gắn kết giữa hộ công nhân người Kinh với hộ đồng bào dân tộc thiểu số được Trung đoàn 717 triển khai trên cơ sở cam kết thực hiện theo 5 nội dung.
Thực hiện tốt nghĩa vụ người công dân, xây dựng gia đình hòa thuận, hạnh phúc, tiến bộ, đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đoàn kết trong cộng đồng dân cư và kiên quyết đấu tranh phòng ngừa các tệ nạn xã hội, không vi phạm pháp luật.
Chúng tôi xác định là đây là một cái nhiệm vụ đặc biệt mà có quan trọng của Đảng ủy như là trong việc như là tổ chức lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ.
Ngay từ đầu như là những năm thành lập ấy, thì đã bố trí như là cho các cái khu dân cư gia đình này.